Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã họp phiên thường trực mở rộng để thẩm tra tờ trình của Chính phủ.
Về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về cơ chế công nhận và cho thi hành tại Việt Nam.
Phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư theo Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU, gọi tắt là EVIPA.
Nghị quyết này quy định về cơ chế công nhận và cho thi hành tại Việt Nam.
Nghĩa vụ về tài chính theo phán quyết chung của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư.
Góp phần hoàn thiện nâng cao năng lực hiệu quả, thực hiện cam kết của Việt Nam về bảo hộ đầu tư.
Phù hợp với quy định của hiệp định, nghị quyết xây dựng trên cơ sở bảo đảm tối đa lợi ích của Việt Nam.
Việc ban hành nghị quyết sẽ tạo dựng khung pháp lý đầy đủ và hiệu quả cho việc bảo hộ hoạt động đầu tư.
Của nhà đầu tư EU tại Việt Nam cũng như nhà đầu tư Việt Nam tại các nước thành viên EU.
Đồng thời góp phần củng cố niềm tin của các doanh nghiệp vào quyết tâm của nhà nước Việt Nam.
Trong việc tiếp tục cải thiện và nâng cao sức cạnh tranh của môi trường đầu tư kinh doanh.